Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin xin được mở đầu với một số nội dung đáng chú ý sau đây. Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 18 giờ ngày 14 tháng 5 thì Việt Nam đã bảo vệ.
chào mừng quý vị đến với bản tin nhật ký an ninh của truyền hình công an nhân dân
Thưa quý vị, chiều nay thì một vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra khiến 10 người chết và 15 người bị thương.
Tại công trình đang xây dựng trong khu công nghiệp Giang Điền thuộc huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai khi bất ngờ bị sập.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, hàng chục công nhân đang làm việc tại đây thì bất ngờ bức tường cao khoảng 15 mét đổ sập và đè lên nhiều công nhân.
Một số công nhân đã kịp thời chạy thoát khỏi công trình.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tiến hành tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, đồng thời chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương vào cuộc điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ và 8 xe cuốc đến hiện trường tham gia công tác tìm kiếm các nạn nhân đang mắc kẹt dưới đống bê tông.
Qua công tác tìm kiếm, đến 18 giờ cùng ngày, cơ quan chức năng ghi nhận có 10 nạn nhân đã tử vong.
Trong đó có hai nạn nhân tử vong tại bệnh viện và 15 người khác bị thương nặng đang được điều trị tại bệnh viện. Như lúc em đang trộn hồ, như có cái chạy kia thì lấy hồ, nó cũng như có cái cơn gió là gió nó nghe gắt gắt gắt thì.

tự thuê đơn vị thi công xây dựng
Nhưng mà bước đầu là thấy rõ ràng là để sự cố xảy ra là cái an toàn lao động và có thể là cái quy trình xây dựng nó có vấn đề. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng chỉ đạo lực lượng chức năng tiếp tục tập trung tìm kiếm những nạn nhân nghi còn đang mắc kẹt dưới các đống bê tông.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân có người tử vong và bị thương.

Hiện cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục huy động lực lượng phương tiện để tìm kiếm các nạn nhân tại các đống đổ nát và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thông tin về vụ bắt giữ đoàn xe vua ở tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Nhơn Trạch cho biết vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với tài xế và chủ của 27 xe tải chở than thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngọc Minh Anh với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Đồng thời ra quyết định gia hạn tạm giữ toàn bộ số phương tiện hàng hóa vi phạm để làm rõ, xử lý.
Các lỗi vi phạm bị xử phạt gồm chở hàng vượt quá chiều cao cho phép.
Một số tài xế không có giấy phép lái xe, sử dụng ma túy trái phép.
Một số xe không có đăng ký công an huyện Nhân Trạch.
Tiếp tục gia hạn tạm giữ toàn bộ số phương tiện hàng hóa liên quan đến các đơn vị chức năng.
Tiếp tục tiến hành xác minh xử lý.
Trước đó vào đêm ngày 14 tháng 4, các lực lượng thuộc công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra đoàn xe chở than thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngọc Minh Anh hoạt động tại khu vực huyện Nhơn Trạch.
Các xe vua này bị người dân tố cáo lộng hành trong thời gian dài.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng tạm giữ 27 xe vi phạm, xử lý vụ việc 7 tài xế không có giấy phép lái xe.
Hai trường hợp nghi sử dụng giấy phép giả, một trường hợp dương tính với ma túy.
Nhiều hàng hóa tại thời điểm kiểm tra được xác định không có hóa đơn chứng tử.
Thưa quý vị, dù pháp luật cấm nhưng mà thời gian qua không ít người dân vẫn tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự xã hội.
Trước tình hình đó, thì Bộ Công an đã ban hành nhiều kế hoạch tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động người dân giao nộp.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tại tỉnh Nam Định thì công tác tuyên truyền dân vận khéo của lực lượng công an bước đầu đã đạt được hiệu quả cao.
Khi nhiều người dân tự nguyện giao nộp vũ khí tự chế.
Đây là số vũ khí mà công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã thu giữ trong đợt cao điểm thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Trong số này, đa số là súng tự chế.
Với lý do mua súng săn, các đối tượng thường lên mạng xã hội đặt mua linh kiện và lắp ráp thành khẩu súng hoàn thiện.
Bưu điện là không chuyển phát toàn bộ những cái linh kiện để nắp hoàn thiện một khẩu súng mà chuyển ra nhiều lần. Cho nên cái việc này cũng rất khó khăn cho công tác mà đấu tranh xử lý đối với những hành vi vi phạm. Với phương châm làm cho dân tin, dân hiểu, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Thời gian qua, Công an huyện Hải Hậu đã mở các đợt tuyên truyền với nội dung và hình thức phong phú.
Về hiểm họa của việc tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép, nhất là súng tự chế.
Trong đó, đặc biệt nêu cao vai trò gương mẫu của đội ngũ cán bộ, đảng viên, người có uy tín trong dòng họ.
Bản thân tôi cũng như cấp ủy chi bộ luôn luôn vận động.
Đúng chủ trương chính sách pháp luật, Tết là không dùng pháo.
Có vũ khí coi như là luôn luôn quan sát động viên anh em là không cất giữ vũ khí nóng trong nhà.
Ví dụ như súng, dao, kiếm, rồi mã tấu.
Đặc biệt chúng tôi chú trọng đến những đối tượng mà xưa kia là bộ đội xuất ngũ về địa phương.
Hai là cái đối tượng là con em quê hương hiện nay đi làm ăn xa.
Khi về địa phương thì giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Với biện pháp.
Kiên quyết, kiên trì, đồng bộ, đồng loạt trong công tác tuyên truyền.
Nhiều người dân đã tự nguyện giao nộp và vận động mọi người xung quanh cùng làm.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm, Công an tỉnh Nam Định đã vận động thu hồi được hàng chục khẩu súng.
Hàng trăm viên đạn và vũ khí tự chế các loại.
Chính cái kết quả vận động thu hồi do đó.
Trong những năm qua, trên địa bàn tỉnh Nam Định chúng tôi không xảy ra các vụ việc.
Các đối tượng sử dụng vũ khí nóng gây án.
Và các lực lượng được pháp luật.
Quy định trang bị vũ khí công cụ hỗ trợ trong năm qua cũng không xảy ra thất lạc.
Mất mát và công tác quản lý sử dụng đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Dự báo tình hình mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép các loại vũ khí.
Vật liệu nổ vẫn còn tiếp diễn, tiềm ẩn nguy cơ gây phức tạp về an ninh trật tự.
Thời gian tới, bên cạnh chủ động lập danh sách các đối tượng có tiền án, tiền sự.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Công an tỉnh Nam Định sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động người dân tự giác giao nộp.
Đối với các trường hợp cố tình không giao nộp.
Lực lượng chức năng sẽ kiên quyết thu hồi, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc.
Hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Sau 4 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã ra thông báo hội nghị.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn thông báo.
thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày mười một tháng năm đến ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Tại thủ đô Hà Nội, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 họp hội nghị lần thứ 12.
Để thảo luận cho ý kiến về phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 của Đảng.
Phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021 2026, báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2021.
Báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng năm 2023.
Và một số vấn đề quan trọng khác. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Đại biểu tham dự hội nghị đã thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc và xem xét quyết định.
Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Thảo luận về tiêu chuẩn Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, điều kiện, cơ cấu, số lượng quy trình giới thiệu.
Cách thức lựa chọn và một số vấn đề cần lãnh đạo thực hiện trong quá trình chuẩn bị.
Và triển khai công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng thảo luận cho ý kiến, phân tích, bổ sung, làm rõ.
Tạo sự thống nhất cao về phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa mười năm.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Trong đó, tập trung phân tích mục tiêu, yêu cầu, quan điểm chỉ đạo công tác bầu cử.
Việc thành lập các tổ phụ trách bầu cử, tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội.
Đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nói chung và đại biểu chuyên trách nói riêng.
Số lượng, cơ cấu, độ tuổi của đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Nhất là số lượng cơ cấu đại biểu chuyên trách, đại biểu nữ, đại biểu người dân tộc thiểu số.
Đại biểu đại diện cho các thành phần, giai tầng trong xã hội, đơn vị bầu cử và số dư người ứng cử.
Ở các đơn vị bầu cử, quyền bầu cử, ứng cử, quy trình ứng cử, đề cử.
Việc tuyên truyền vận động bầu cử và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Việc tổ chức bầu đại biểu Hội đồng nhân dân ở những nơi mà ở cấp dưới không tổ chức Hội đồng nhân dân phường.
Ngày bầu cử dự kiến và những vấn đề cốt yếu của đề án phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét, thảo luận cho ý kiến về nguyên tắc và các căn cứ phân bổ đại biểu.
Và dự kiến số lượng đại biểu tham dự Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thực hiện nguyên tắc phân bổ đại biểu phải theo quy định của điều lệ Đảng.
Có số lượng hợp lý, đảm bảo lựa chọn đúng và bầu được các đồng chí thật.
Tiêu biểu, xứng đáng, đại diện cho Đảng bộ dự Đại hội Đảng toàn quốc.
Tiêu biểu cho trí tuệ của toàn Đảng, đảm bảo thành công của đại hội.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã tiến hành bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Quyết định về việc kỷ luật cán bộ thuộc diện Ban Chấp hành Trung ương Đảng quản lý.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết.
Thống nhất, phát huy những kết quả đã đạt được, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn thách thức.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền lãnh thổ và an ninh Tổ quốc, hoàn thành thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ đề ra cho năm 2020 và cả nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng, tổ chức thực hiện thành công.
Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo trực tuyến thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới, cũng như trả lời câu hỏi của phóng viên về các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong nước và quốc tế về những vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Tại buổi họp báo, liên quan tới câu hỏi cho biết phản ứng của Việt Nam trước tin đồn.
Việt Nam mong muốn duy trì chủ tịch luân phiên ASEAN thêm một năm nữa.
Để bù đắp lại thời gian bị tê liệt vì dịch Covid-19.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Liên quan hiện nay Việt Nam đang tập trung làm tốt vai trò Chủ tịch ASEAN.
Thời gian vừa qua thì mặc dù là có những cái khó khăn do diễn biến của phức tạp của dịch Covid-19.
Nhưng Việt Nam đã và đang phát huy tốt vai trò chủ tịch trong thúc đẩy đoàn kết.
Chủ động thích ứng của ASEAN trước dịch bệnh, tiếp tục duy trì hợp tác.
Triển khai hiệu quả các ưu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Trong ASEAN hiện nay chưa có ý kiến nào về đề nghị kéo dài nhiệm kỳ chủ tịch ASEAN của Việt Nam.
Đối với câu hỏi về thời điểm tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Khi tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đã có những dấu hiệu tích cực.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Vào ngày 19 tháng 3 năm 2020 thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi lãnh đạo các nước ASEAN và New Zealand.
Đề nghị điều chỉnh cái thời điểm tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN 36 và hội nghị các nhà lãnh đạo ASEAN với New Zealand.
Đến thời điểm cuối tháng 6 năm 2020.
Do cái diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 ở khu vực và trên thế giới.
Việt Nam vẫn đang tích cực tham vấn với các quốc gia liên quan về thời điểm cụ thể tổ chức các hội nghị này.
Thông tin cụ thể về thời điểm thì chúng tôi sẽ thông báo sau khi các bên thống nhất.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước trong thời gian tới. Các bên thống nhất. Thực hiện kế hoạch tổ chức.
sau khi các bên thống nhất
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh thì luôn dành sự quan tâm sâu sắc đối với lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng phòng cháy chữa cháy. 6 điều Bác Hồ dạy lực lượng công an và 4 điều người dặn dò lực lượng phòng cháy chữa cháy đã trở thành kim chỉ nam cho mọi hành động.
Để mỗi chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ không ngừng phấn đấu vì mục tiêu cao nhất là sự an toàn hạnh phúc của nhân dân.
Câu chuyện của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ trong phóng sự sau đây là một tấm gương như thế.
Ngày 21 tháng 5 năm 2016, vụ cháy xảy ra tại nhà dân nằm trong con ngõ đường Trần Quốc Toản, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vợ chồng anh Đặng Đình Minh và con trai đầu lúc đó 5 tuổi đối mặt với cái chết nếu như các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không ngay lập tức lao vào đám cháy để giải cứu, bất chấp nguy hiểm tính mạng.
Đã 4 năm trôi qua, ngôi nhà bị cháy đã được xây mới. Nhớ về những phút sinh tử đó, anh Minh không khỏi xúc động vì sự sẵn sàng xả thân của các chiến sĩ để bảo vệ tính mạng gia đình mình. Khi.

Anh Hùng được nhắc đến là Đại úy Trần Phước Hùng, cán bộ trực tiếp chỉ huy chữa cháy, cũng là một trong những người đầu tiên lao vào giải cứu ba nạn nhân.
Suốt 18 năm gắn bó với công việc nguy hiểm, đòi hỏi bản lĩnh và sự can đảm này, anh không nhớ hết đã tham gia bao nhiêu vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nhưng có một điều chắc chắn là trong bất cứ tình huống nào, người chiến sĩ này cũng đều không một chút chần chừ lo sợ.

Nhiệt huyết, quyết tâm và luôn đặt là người an toàn của người bị nạn, tài sản của nhân dân là hàng đầu. Và cái điều đó là cái điều quan trọng nhất mình đã học hỏi được ở anh Hùng. Thì đồng chí luôn đi đầu trong các hoạt động của đơn vị và được các đồng chí trong đơn vị là đánh giá rất là cao về cái năng lực chuyên môn, trình độ và cái trong cái.
Những đóng góp của Đại úy Trần Phước Hùng trong mọi nhiệm vụ, trực tiếp chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, tham gia tập huấn cho chiến sĩ, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy được ghi nhận bởi rất nhiều bằng khen.
nhưng không chủ quan tự mãn
Nhưng không chủ quan tự mãn, người chiến sĩ này vẫn không ngừng rèn luyện, trau dồi kiến thức, luôn trong tư thế sẵn sàng nhận nhiệm vụ, bởi anh thấm nhuần những điều Chủ tịch Hồ Chí Minh đã răn dạy lực lượng phòng cháy chữa cháy. Bóng cái điều Bác Hồ dạy đó thì điều thứ nhất là phải.

Nhận thông tin báo cháy, lập tức những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ nhận nhiệm vụ. Với họ, tài sản và tính mạng của nhân dân được đặt lên trên hết.